Công an huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Việt Cường, sinh năm 2005.
Chú xã Lê Lợi, huyện Thường Tín, có hành vi chống người thi hành công vụ khi tham gia giao thông.
Làm việc với cơ quan công an, đối tượng Cường khai nhận khoảng 12 h 30 phút ngày 1 tháng.
Cường mượn xe ô tô Mazda CX-5 biển kiểm soát 29A 45000 để đi.
Khi lưu thông đến khu vực đường Ngũ Hiệp thuộc địa phận thôn Tương Trúc, xã Ngũ Hiệp, huyện Thanh Trì.
Cường bị tổ tuần tra kiểm soát công an huyện Thanh Trì dừng xe kiểm tra nồng độ cồn.
Do không có bằng lái xe và đã sử dụng ma túy, Cường tăng ga lao vào tổ công tác để bỏ chạy.
Hành vi này đã làm một chiến sĩ công an bị hất văng lên nắp capo và bị chấn thương phần mềm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước đã ra lệnh tạm giữ hình sự đối tượng Châu Văn Cu.
Chú thị trấn Đức Phong, huyện Bù Đăng để xác minh về hành vi giết người.
Thông tin ban đầu.
Vào khoảng 19 h ngày 30 tháng 3, Châu Văn Cu đi xe mô tô đến tròi dãy của người quen ở xã Đoàn Kết, huyện Bù Đăng chơi.
Tại đây, Châu Văn Cư xảy ra xô xát với anh Lê Kim Toàn.
Bị anh Toàn dùng mũ bảo hiểm đánh vào đầu nên đối tượng đi vào tròi lấy dao chạy ra đâm anh Toàn.
Khiến anh gục xuống và tử vong tại chỗ.
Sau khi gây án, Châu Văn Cu đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Phối hợp với trạm cảnh sát giao thông ngã ba Thái Lan, phòng cảnh sát giao thông.
Công an huyện Tam Nông, tỉnh Phú Thọ bắt đối tượng truy nã nguy hiểm Nguyễn Văn Huy.
Quê ở tỉnh Phú Thọ về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và tội sử dụng con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Theo hồ sơ công an, vào năm 2022, do nợ tiền nên Huy đã lên mạng xã hội đặt làm giấy chứng nhận.
Đăng ký xe ô tô, chiếc xe Huy mua trả góp tại một ngân hàng với giá là 2 triệu đồng.
Và mang bán cho một người dân trên địa bàn thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ với giá 290 triệu đồng rồi bỏ trốn.
Người mua xe đi làm thủ tục sang nhượng thì phát hiện giấy chứng nhận đăng ký xe ô tô giả.
Nên đến cơ quan công an trình báo.
Truy bắt không có kết quả, ngày 30 tháng 1 năm 2024, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Nông.
Tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã Huy toàn quốc.
Và ngày hôm qua, lực lượng chức năng công an tỉnh Bình Thuận đã tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Vụ phát hiện 25 bánh hình chữ nhật nặng 25 kg nghi là ma túy trôi giạt vào bờ biển trên địa bàn.
Trước đó vào sáng cùng ngày, một người dân khi tắm biển tại bãi biển thuộc khu phố 11 phường Bình Tân.
Thị xã La Ghi, tỉnh Bình Thuận thì phát hiện một túi màu đen trôi giạt vào bãi cát.
Sau khi mở ra xem, phát hiện bên trong có nhiều bánh hình chữ nhật nghi là ma túy.
Nên người này đã báo công an phường.
Các phòng nghiệp vụ công an tỉnh Bình Thuận phối hợp với công an thị xã La Ghi khám nghiệm hiện trường.
Qua kiểm tra, bên trong túi có chứa 25 khối hình chữ nhật.
Mỗi khối có trọng lượng khoảng 1 kg chất tinh thể dạng rắn màu trắng nghi là ma túy.
Lực lượng chức năng đã niêm phong số tăng vật trên phục vụ công tác điều tra.
Vào khoảng 19 h 40 phút tối ngày hôm qua mùng 1 tháng 4, ngọn lửa bất ngờ bùng lên tại căn nhà gỗ.
Nằm ven kênh Tàu Hủ trên đường Phạm Thế Hiển, phường 2, quận.
8, tp hcm. Ngọn lửa nhanh chóng lan sang các căn nhà khác.
Khiến cho cả dãy nhà chìm trong biển lửa.
Nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tp hcm điều động nhiều phương tiện chuyên dụng và cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Lực lượng chữa cháy đã tiếp cận cả hai hướng, từ kênh Tàu Hủ và trên đường bộ.
Đến 21 h 50 phút đám cháy được khống chế.
Vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại về người nhưng thiêu rụi nhiều căn nhà, tài sản.
Nguyên nhân của vụ cháy đang được cơ quan chức năng làm rõ.
Thưa quý vị, tại phiên xét xử sai phạm tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát diễn ra vào sáng ngày hôm nay.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã giải thích về sự chênh lệch số liệu các tài sản đảm bảo.
Của bà Trương Mỹ Lan trong vụ án.
Bên cạnh đó, theo đại diện Viện Kiểm sát.
Việc truy tố bà Đỗ Thị Nhàn về tội hối lộ là có cơ sở, đúng người, đúng tội.
Đối với ý kiến tranh luận về
Tài sản để đảm bảo cho 1.284 khoản vay trong cáo trạng.
Luật sư của Trương Mỹ Lan xác định có 1.186 tài sản đảm bảo.
Theo Viện Kiểm sát, thực tế có một số mã tài sản được đảm bảo cho nhiều khoản vay.
Do đó, khi tổng hợp số liệu, cơ quan tố tụng phải trừ đi 20 mã tài sản này.
Về ý kiến luật sư không đồng ý với nhận định Nguyễn Văn Hưng là người cầm đầu.
Theo viện kiểm sát, bị cáo Hưng là phó chánh thanh tra.
Là người ra quyết định thanh tra, trực tiếp chỉ đạo Đỗ Thị Nhàn.
Và có trách nhiệm báo cáo kết quả thanh tra lên Ngân hàng Nhà nước và Chính phủ.
Ngoài ra, lời khai của Hưng và các bị cáo khác tại phiên tòa cũng đã xác định Hưng là người đứng đầu.
Bị cáo Hưng đã chỉ đạo đoàn thanh tra chỉnh sửa và đưa vào nội dung không trung thực.
Dẫn đến kết luận thanh tra bị sai lệch.
Bên cạnh đó, bị cáo Hưng đã nhiều lần nhận tiền, lợi ích vật chất từ SCB.
Với tổng giá trị lên đến 390.000 đô la Mỹ để chỉ đạo làm trái công vụ là có tính vụ lợi.
Do đó bị cáo Hưng bị truy tố tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ là đúng người, đúng tội.
Đối với tội danh nhận hối lộ của Đỗ Thị Nhàn, Viện Kiểm sát cho rằng bị cáo Nhàn là trưởng đoàn thanh tra.
Kết quả thanh tra đã xác định tình hình tài chính của SCB là rất xấu.
Đủ điều kiện đưa vào diện kiểm soát đặc biệt và chuyển sai phạm sang cơ quan điều tra.
Bị cáo Nhàn đã lợi dụng sai phạm này để thông báo cho Trương Mỹ Lan biết tình hình.
Hướng dẫn bị cáo Lan cách thức đối phó và đồng ý không xử lý.
Đối với SCB, 4 lần nhận tiền từ Võ Tấn Hoàng Văn, tổng cộng 5,2 triệu đô la Mỹ.
Hành vi của bị cáo Nhàn đã cấu thành tội nhận hối lộ.
Do nợ thuế cá nhân nên bà Nguyễn Thị Út Em, Chủ tịch Hội đồng Trường Quốc tế Mỹ Việt Nam.
Bị cấm xuất cảnh. Ngoài ra, trường bị đình chỉ tuyển sinh năm học.
Trước đó, bà Nguyễn Thị Út Em đã ký kết nhiều loại hợp đồng dưới hình thức vay vốn.
Với một số phụ huynh và không tính lãi suất. Khi học sinh dừng học.